Do ảnh hưởng hoàn lưu của cơn bão số 5, những ngày qua sóng biển kết hợp với triều cường khiến bờ biển ở xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở tại nhiều nơi.
Tại khu vực cửa lở ở thôn 6 và thôn Thuận An, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, sóng biển to đã khiến bờ biển sạt lở sâu vào đất liền và kéo dài hơn 1 km, khiến nước biển chỉ còn cách khu dân cư chưa đến 200 m.
Trong những ngày tiếp theo, thời tiết ở khu vực này được dự báo có mưa lớn, do đó nhiều khả năng sẽ làm hàng chục hồ nuôi tôm của người dân tại xã Tam Hải bị thiệt hại nặng.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đã hướng dẫn người dân chèn chống nhà cửa, gia cố bờ bao hồ nuôi tôm, đồng thời xây dựng phương án di chuyển dân cư để phòng ngừa rủi ro có thể xảy ra.